Xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Trờ thừa nhận hành vi của mình và hiện đã bị tạm giam. Liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Sen Tài.
Tế Công an thành phố Hà Nội, số điện thoại 0912 281 612. Thưa quý vị, trong suốt nhiều năm qua, Bộ Công an đã và đang phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật để người dân nhận thức rõ nguy cơ, phương thức thủ đoạn của tội phạm buôn bán người.
Tuy nhiên do điều kiện kinh tế khó khăn, thiếu hiểu biết, không ít người vẫn mạo hiểm sang nước ngoài tìm việc làm trái phép.
Ở nơi đất khách quê người, không am hiểu về pháp luật, không có sự trợ giúp.
Nhiều lao động phải làm việc theo dạng bị cưỡng bức, nặng nhọc, bị giam giữ và không được nhận tiền lương như hứa hẹn. Để tránh.
Lâm vào hệ lụy này, không còn cách nào khác là người dân phải luôn tỉnh táo trước những cái bẫy việc nhẹ lương cao.
Trở về từ Campuchia đã 20 ngày qua, nhưng Đinh San, 21 tuổi, chú làng Tập Pôn, xã Giang Nam, huyện Công Tro, chưa hết bằng hoàng.
Sau khi kết bạn với một người lạ trên Facebook, được hứa hẹn bố trí công việc vận chuyển hàng hóa ở thành phố Hồ Chí Minh.
Giữa tháng 10 năm 2023, San cùng Đinh Jun, 18 tuổi, và Đinh Văn Đá, 17 tuổi, chú cùng làng, khăn gói.
Bán một số tài sản rồi lên đường. Đến thành.
Phố Hồ Chí Minh, chỉ trong thời gian ngắn, các nạn nhân đã bị các đối tượng giăng bẫy lừa qua Campuchia.
Tại đây, ba thanh niên bị ép lừa đảo thông qua các trang mạng xã hội. Nó đánh đập không cần lý do, nó thích nó đánh. Nếu nó lấy cái nó dây điện nó chích, không nó lấy sắt nó đập. Đây này nó nhiều lắm. Là nếu mà mình làm không được, không nghe lời nó, mình ấy, nó cho nhà đen, cho mấy thằng bảo vệ nó chích, nó bắn gì đây.
Tất cả tài sản của gia đình không cánh mà bay theo chuyến đi định mệnh.
Nhưng với họ được quay về với gia đình là quá may mắn.
Vì đang có nhiều người bị sập bẫy, ép làm việc.
Lừa đảo người Việt Nam trên không gian mạng.
Nếu không đạt doanh số mà chủ đưa ra sẽ bị quản thúc, đánh đập, bỏ đói.
Muốn trở về không hề dễ dàng.
Công dân về địa bàn thì lực lượng công an xã cũng đến thăm hỏi.
Động viên và yêu cầu ba công dân trên nhận thức được rõ hành vi của mình.
Và tuyên truyền để cho những người dân khác, người đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhất là những người mà thiếu hiểu biết, nhận thức rõ được cái thủ đoạn lừa đảo.
Của những người trên mạng.
Tránh trường hợp sau này bị lừa đảo.
Công an huyện cảnh báo đối với người dân nếu có nhu cầu về việc làm.
Thì nên đến những cái trung tâm giới thiệu việc làm uy tín.
Những cái kênh giới thiệu việc làm được nhà nước công nhận.
Không để những kẻ xấu lợi dụng những sơ hở thiếu sót.
Vấn đề bà con nhân dân thiếu am hiểu về pháp luật.
Để lợi dụng lừa bán qua Campuchia.
Ảnh hưởng đến kinh tế, gia đình và an ninh trật tự tại địa phương.
Việc nhẹ lương cao chỉ là bánh vẽ mà các đối tượng sử dụng.
Để lừa đảo những người thiếu hiểu biết.
Mọi người dân nên cảnh giác, tránh mắc bẫy.
Để rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh.
Tỉnh Khánh Hòa cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Thiện Đại về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, khi lực lượng chức năng đến nhà ông Đại.
Để làm việc liên quan đến việc giải quyết tranh chấp hợp đồng.
Tặng cho quyền sử dụng đất, tranh chấp về thừa kế tài sản, chia tài sản chung và yêu.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, ông Đại đã chửi tục, lăng mạ, xúc phạm.
Và lấy hung khí đe dọa đòi đánh chém tổ công tác.
Khi tổ công tác trở về trụ sở Ủy ban nhân dân xã Khánh Đông.
Ông Đại cùng với gia đình điều khiển xe ô tô đuổi theo.
Tiếp tục chửi bới, lăng mạ, quay video phát trực tiếp sự việc lên mạng xã hội.
Chưa dừng lại, các cá nhân trong gia đình ông Đại còn tổ chức.
Chặn tổ công tác, giằng co xô sát với lực lượng công an xã, dân quân xã.
Nhận thấy tình hình nghiêm trọng, lực lượng công an xã đã dùng bình xịt hơi cay.
Để giải tán đám đông, dùng xe ô tô công vụ hỗ trợ áp tải.
Đưa tổ công tác ra khỏi địa phương an toàn.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an thành phố Thuận An tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 26 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Và cho gia đình bảo lãnh 11 đối tượng khác có liên quan do chưa đủ 16 tuổi.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn, quản lý đối tượng.
Công an thành phố Thuận An phát hiện hai nhóm thanh thiếu niên.
Đang có biểu hiện tụ tập chuẩn bị hung khí để đánh nhau.
Ngay khi xác minh thông tin, công an thành phố đã huy động các lực lượng.
Tăng cường triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhanh chóng di chuyển đến vị trí mà hai nhóm hẹn đánh nhau.
Qua đó kịp thời ngăn chặn, tạm giữ 46 đối tượng nam và nữ.
Trong độ tuổi từ 25, từ 15 đến 24 đang tụ tập chuẩn bị hung khí.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã kiểm tra thu giữ hai bao tải đựng hung khí.
Gồm 16 dao tự chế, mã tấu, gậy sắt các loại.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn.
Đã ra quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với ba đối tượng để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đó là Văn Phan Thành Cầu trú tại huyện Tuy Phước.
Nguyễn Nam Trường Thi chú huyện Tây Sơn và Trần Thế Anh chú tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó do có mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền.
Nên Nguyễn Nam Trường Thi đã rủ thêm Trần Thế Anh và Văn Phan Thành Cầu.
Đến nhà của Nguyễn Trọng Thức để đòi nợ.
Tại đây thì các đối tượng đã hăm dọa, đánh đập và ép Thức viết giấy nợ 80 triệu đồng.
Đồng thời xiết một xe mô tô rồi bỏ trốn.
Sau thời gian triển khai các biện pháp xác minh điều tra.
Công an huyện Tây Sơn đã tiến hành bắt giữ ba đối tượng gây án.
Thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội trên các tuyến giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Và các lễ hội đầu xuân 2024.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông.
Công an các huyện, thành phố tập trung lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Để tăng cường tuần tra kiểm soát, kịp thời phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn.
Và xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Chú trọng các hành vi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Với tinh thần chỉ đạo của Bộ Công an.
Xuyên đêm, xuyên Tết, bảo đảm an toàn giao thông cho nhân dân vui Tết đón xuân an toàn và thuận lợi.
Từ ngày 11 tháng 1 năm 2024 đến ngày 25 tháng 1 năm hai nghìn.
2024, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Bắc Kạn đã thành lập 4.
Một k, huy động 1.285 lượt cán bộ chiến sĩ tuần tra kiểm soát.
Lập biên bản xử lý 409 trường hợp vi phạm, phạt tiền ước tính 989 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 100 trường hợp, tạm giữ 146 phương.
Tiện. Trong đó có 108 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, 160 trường hợp vi phạm tốc độ.
Khi mà triển khai kế hoạch cao điểm thì chúng tôi cũng đã có cái nhìn nhận đánh giá về cái tình hình của địa bàn.
Thì lựa chọn một vài những chuyên đề trọng tâm trọng điểm để triển khai thực hiện cho nó hiệu quả.
Và những chuyên đề mà chúng tôi đã lựa chọn thì cũng là những cái nguyên nhân mà trực tiếp gây ra những tai nạn giao thông.
Ví dụ như chuyên đề về xử lý về nồng độ cồn và những đối tượng xử lý như là các phương tiện.
Kinh doanh vận tải hành khách thì chúng tôi sẽ duy trì thường xuyên từ nay đến Tết Nguyên Đán là ngày nào chúng tôi cũng thực hiện cái chuyên đề này.
Để bảo đảm an toàn cho người dân vui xuân đón Tết, cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh Bắc Kạn tiếp tục tập trung bố trí lực lượng phương tiện.
Tuần tra kiểm soát, hướng dẫn tuyên truyền bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho người dân di chuyển an toàn thuận lợi.
Với tinh thần xuyên đêm, xuyên Tết để bảo đảm giao thông thông suốt và phòng ngừa tai nạn giao thông.
Phối hợp các đơn vị chức năng của ngành giao thông vận tải tiếp tục rà soát, đánh giá hiện trạng các tuyến giao thông.
Kịp thời khắc phục các bất hợp lý về tổ chức giao thông, giải quyết các điểm đen tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Góp phần đảm bảo an toàn cho người dân vui xuân đón Tết trong bình yên, hạnh phúc.
Về cái nhu cầu vận tải hành khách và hàng hóa thì theo thông lệ thì cuối năm bao giờ cái nhu cầu nó sẽ tăng cao.
Việc đi lại của người dân và giao thương hàng hóa. Lấy ví dụ này thì chúng tôi cũng đã xây dựng kế hoạch trực đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại các cái điểm đầu nguồn hàng hóa, các bến xe, bến thuyền để mục đích thứ nhất.
Là tuyên truyền, thứ hai là chỉ đạo và xử lý các trường hợp vi phạm nếu có về vấn đề chở quá quá hành khách, quá tải và những người điều kiện không đủ điều kiện theo quy định pháp luật khi tham gia giao thông. Tết Nguyên đán 2024 đã cận kề. Sau đó trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn sẽ liên tiếp diễn ra các lễ hội đầu xuân năm 2024.
Vì vậy công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông càng cần phải được triển khai quyết liệt hơn.
Duy trì kiểm soát nồng độ cồn, góp phần giúp người dân hình thành ý thức văn hóa.
Đã uống rượu bia không lái xe để mỗi người, mỗi nhà đón xuân mới an toàn, trọn vẹn.
Trong quá trình tuần tra bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đảm bảo an ninh trật tự, tổ công tác huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với công an xã Bãi Dậy đã phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên.
Đã tiến hành dừng để kiểm tra. Nam thanh niên khai nhận tên là Trần Văn Thanh, chú tỉnh Nam Định.
Quá trình kiểm tra, Thanh tự lấy trong túi đang đeo trên người hai túi ni lông.
Bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng dạng cục và bột.
Cùng với 11 viên nén màu cam có trọng lượng gần 29 gram.
Thanh khai nhận là ma túy vừa mua về để sử dụng.
Được biết, Thanh từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ân Thi đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Gây ra 9 vụ cướp tài sản, cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản tại nhiều huyện Hưng Nguyên,
về tội tàng chữ trái phép chất ma túy
Xe mô tô áp sát, dùng dao kiếm khống chế chiếm đoạt số tiền 250.000 đồng.
Cùng một người phụ nữ trong quá trình điều khiển xe đi trên đường.
Để che giấu hành vi của mình, các đối tượng sử dụng xe mô tô không có biển số.
Trùm kín mặt, di chuyển xe với tốc độ cao để thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan công an đã thu giữ tăng vật gồm 3 điện thoại di động.
Kiếm, dao tự chế và 3 xe mô tô.
Để có tiền tiêu xài thì các đối tượng sẵn sàng dùng mọi thủ đoạn.
Để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Và những ổ nhóm hoạt động liên xã, liên huyện, liên tỉnh xuất hiện ngày càng nhiều.
Đang cho thấy sự manh động liều lĩnh của tội phạm trộm cắp cướp giật.
Những tháng cuối năm, rõ ràng ai cũng bận rộn.
Nhưng quý vị hãy nhớ nâng cao cảnh giác bất kể là ngày hay đêm.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại Quảng Ngãi.
Đối tượng Nguyễn Văn Đức, 36 tuổi, chú tỉnh Đắk Lắc.
Đã thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp tài sản liên tỉnh.
Khi Đức gây án trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Thực hiện hàng loạt vụ trộm tài sản nhằm vào các hộ dân ở trung cư cao cấp.
Thì bị bắt giữ.
Đi bộ lên khu nhà hoang, nhà bỏ hoang ở khu dân cư Vincom.
Bố trèo lên tầng thượng bằng cầu thang sắt.
Lên đó thì có ăn trộm cái block máy lạnh.
Sáng sau tầm 7 giờ hơn tôi đưa ra tôi bán.
Vào thời điểm cuối năm.
Tình hình hoạt động của các loại tội phạm ngày càng diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Trong đó nổi lên là tội phạm trộm cắp tài sản của các đối tượng trộm gây án liên tỉnh.
Với những phương thức và thủ đoạn trộm tinh vi khác nhau.
Thực trạng trên đã làm ảnh hưởng rất lớn đến trật tự xã hội.

Niên thì trong giai đoạn Tết thì tội phạm này nó xảy ra rất là nhiều và đặc biệt là xảy ra rất các loại tội phạm đối tượng hoạt động lưu động ở nhiều tỉnh thành đến địa bàn thị xã Đức Phổ nói riêng và địa bàn tỉnh Quảng Ngãi nói chung gây án.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tội phạm trộm cắp tài sản.
Lực lượng công an đã có nhiều biện pháp đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Về các phương thức, thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này.
Phương thức thủ đoạn thì đối tượng là lợi dụng cái sự sơ hở của người dân.
Như sử dụng các phương tiện là xe máy là để sẵn chìa khóa.
Hoặc là để ngoài sân ngoài ngõ khi vô trong nhà.
Lợi dụng sơ hở này thì đối tượng đã trộm cắp và nhanh chóng là đem đi ra ngoài huyện để tiêu thụ.
Để tránh trở thành con mồi của các loại tội phạm trong dịp cuối năm.
Người dân cần phải nêu cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở địa phương.
Mạnh dạn tố giác, tham gia truy bắt tội phạm khi phát hiện.
Một đường dây vận chuyển buôn bán tàng trữ hàng cấm là hơn.
Tấn pháo nổ vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh triệt phá vào ngày hôm qua.
Qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh phát hiện.
Thông tin liên quan đến một đường dây tàng trữ vận chuyển, buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Do Nguyễn Phước Cảnh trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế cầm đầu.
Vào ngày 18 tháng 1, ban chuyên án đã triển khai kế hoạch phá án.
Qua đó kiểm tra phát hiện bắt quả tang Nguyễn Phước Cảnh khi đang trên đường giao gần 80 kg pháo nổ.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, lực lượng chức năng đã phát hiện Nguyễn Văn Tiến.
Chú tỉnh Gia Lai, hoạt động vận chuyển pháo với số lượng rất lớn từ khu vực biên giới Việt Nam Campuchia.
Về tp hcm tiêu thụ.
Sáng sớm ngày hôm qua 30 tháng 1, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp.
Với công an huyện Bình Chánh và các đơn vị nghiệp vụ liên quan kiểm tra bắt giữ Tiến.
Khi đang điều khiển xe tải vận chuyển 576 hộp pháo, tổng trọng lượng gần 940 kg.
Từ biên giới Campuchia về tp hcm tiêu thụ.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp mở rộng truy xét toàn bộ các đối tượng liên quan đến đường dây trên.
Để xử lý triệt đề.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện về việc bảo đảm nếp sống văn minh.
An toàn tiết kiệm trong các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Và lễ hội xuân 2024, trong đó nhấn mạnh không tổ chức lễ hội tràn lan.
Xử lý nghiêm việc lợi dụng tâm linh để trục lợi.
Chính phủ yêu cầu Bộ Nội vụ chủ trì phối hợp với các bộ, ngành và địa phương.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước về lĩnh vực này, trong đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động, hướng dẫn các tổ chức tôn giáo, cơ sở tín ngưỡng.
Thực hiện tốt các quy định của pháp luật, tổ chức các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn, tiết kiệm, phù hợp với nếp sống văn minh.
Truyền thống văn hóa của dân tộc và phong tục tập quán tốt đẹp của từng địa phương.
Bảo đảm an toàn phòng chống cháy nổ tại các cơ sở tín ngưỡng tôn giáo, nhất là các cơ sở thờ tự.
Đặc biệt không để xảy ra các hoạt động mê tín dị đoan, biến tướng, lệch chuẩn xã hội.
Lợi dụng các hoạt động tâm linh nhằm trục lợi, không đốt vàng mã tràn lan gây tốn kém.
Lãng phí hoặc không đúng nơi quy định tại các cơ sở tín ngưỡng, cơ sở tôn giáo.